Kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ là bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay ngày 8 tháng 6, Công an huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Lập thành tích chào mừng 70 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Theo đó, Công an huyện Gio Linh chủ động nắm chắc tình hình liên quan đến an ninh trật tự.
Nhất là các vụ tranh chấp khiếu kiện, tình hình an ninh tôn giáo để xây dựng biện pháp giải quyết các vụ việc.
Đồng thời chú ý triệt phá các băng ổ nhóm tội phạm, các loại đối tượng liên quan đến trộm cắp tài sản.
Tăng cường tuần tra, kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về trật tự giao thông, trật tự công cộng.
Dự kiến đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm do Công an huyện Gio Linh phát động lần này sẽ diễn ra trong 70 ngày.
Từ ngày 8 tháng 6 năm 2015 đến ngày 19 tháng 8 năm 2015.
Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với hai bị cáo.
Quách Hoàng Tú và Trần Thiện Tâm về hành vi cướp giật tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Theo cáo trạng, vào ngày 24 tháng 9 năm 2014.
Quách Hoàng Tú rủ Trần Thiện Tâm đi cướp giật tài sản.
Khi phát hiện chị Lưu Thị Diễm Phương đang đỗ xe để nghe điện thoại.
Thì Tâm liền áp xe sát vào để Tú giật chiếc điện thoại của chị Phương rồi cả hai bỏ chạy.
Trong thời gian bị tạm giam, Quách Hoàng Tú đã có hành vi tấn công người thi hành công vụ để trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong lúc chạy trốn, Tú lại tiếp tục thực hiện hành vi cướp xe mô tô để làm phương tiện trốn chạy.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Thiện Tâm mức án 4 năm tù giam và bị cáo Quách Hoàng Tú là 18 năm tù giam.
Thời gian vừa qua ở đồng bằng sông Cửu Long xuất hiện nhiều thương lái lùng sục từng nhà dân tìm mua cá sấu con.
Khiến loại cá này hút hàng và tăng giá bất thường.
Tại An Giang, Đồng Tháp, Bạc Liêu, giá cá sấu con tăng gấp đôi so với trước đây.
Hiện ở mức 550.000 đồng đến 700.000 đồng một con, cá sấu con từ 15 đến 20 ngày tuổi.
Trong khi giá cá sấu con đang làm mưa làm gió, thì những hộ nuôi cá sấu đến kỳ xuất bán lại đứng ngồi không yên.
Vì giá cá sấu thương phẩm ngày càng tuột dốc, thậm chí không có người mua.
Theo cảnh báo của các cơ quan chức năng, đây có thể là chiêu trò phá hoại kinh tế của thương lái nước ngoài.
Người nuôi cá sấu nếu không tỉnh táo sẽ bị sập bẫy, khiến cho thị trường cá sấu bị lũng đoạn.
Kéo theo sụt giảm số lượng và chất lượng cá sấu giống trong tương lai.
tổ tần tra
Tuần tra kiểm soát giao thông phía Bắc, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Kạn vừa phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 29B 09154 có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở gần 2 vạn gà con không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe Ngô Văn Sinh, trú tại huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh cho biết, số gà trên được một người không rõ danh tính thuê chở từ Cao Bằng về Hà Nội.
Hiện tổ tuần tra kiểm soát giao thông đã bàn giao người, phương tiện và số xà con trên cho cơ quan có thẩm quyền để tiếp tục làm rõ và xử lý.
Nắng nóng và thiếu nước sinh hoạt kèm theo mối lo ngại mất an toàn vệ sinh thực phẩm đã đẩy những người dân sống tại những vùng nắng hạn trở nên khá bức xúc.
Trong đó điểm nóng là những ngôi chợ bày bán thực phẩm.
Những hình ảnh ở chợ nông thôn vùng nắng hạn ở tỉnh Ninh Thuận thêm một lần nữa cho thấy cái khốc liệt của nắng hạn.
Tại chợ Văn Lâm, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam, tỉnh Ninh Thuận, ruồi xuất hiện nhiều đến nỗi không ai biết cách gì để tiêu diệt.
Chợ chủ yếu bày bán thực phẩm tươi sống nên để bán được hàng, người bán hàng phải bày ra và không che đậy được.
Chợ vốn là điểm nóng của ô nhiễm thì nay lại càng thêm ô nhiễm.
Những người tiêu dùng trong vùng vẫn phải chấp nhận sử dụng mặc dù rất lo ngại.
Chính quyền các địa phương trong vùng nắng hạn như Ninh Thuận đặc biệt lo ngại về mối nguy phát sinh các bệnh liên quan đến vệ sinh thực phẩm.
Nhưng để ngăn ngừa lại là chuyện không dễ trong điều kiện khan hiếm nguồn nước.
Tình hình dịch bệnh do virus MERS-CoV đến nay diễn biến khá phức tạp, khả năng lây lan sang Việt Nam là rất lớn.
Để chủ động phòng dịch, những ngày qua, ngành y tế Quảng Ngãi đã chủ động triển khai biện pháp dự phòng.
Trong đó tập trung nhất là kiểm dịch y tế tại các nơi có nguy cơ cao như cảng Dung Quất, cảng Sa Kỳ.
Nhằm phát hiện sớm, điều trị kịp thời nếu có trường hợp mắc bệnh.
Tại 4 cảng biển tại khu kinh tế Dung Quất và cảng Sa Kỳ, cán bộ y tế được tăng cường.
Túc trực và thực hiện nghiêm việc kiểm dịch y tế với những thuyền viên khi cập cảng.
Ngoài kiểm tra thân nhiệt, kê khai y tế, đội kiểm dịch y tế biên giới còn tư vấn.
Hướng dẫn thuyền viên cách nhận biết các triệu chứng của bệnh và cách phòng ngừa dịch bệnh MERS-CoV.
Sở Y tế Quảng Ngãi đang tiếp tục chỉ đạo cho nhân viên y tế duy trì việc kiểm tra.
Giám sát dịch bệnh MERS-CoV nhằm kịp thời phát hiện ngay các trường hợp nhiễm bệnh.